Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An vừa khởi tố Đinh Khương Linh.
Sinh năm 1986, trú tại xã Nghi Liên, thành phố Vinh về tội cướp tài sản.
Và đây là đối tượng đã thực hiện vụ cướp tại một chi nhánh ngân hàng.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào khoảng 16 h 30 phút ngày 1.
Tại phòng giao dịch của chi nhánh ngân hàng trên địa bàn thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Linh đã bịt mặt, mặc áo khoác màu xám, đội mũ bảo hiểm, đi xe máy, táo tợn xông vào phòng giao dịch.
Đối tượng đã sử dụng hung khí là dao nhọn và một vật nghi là lựu đạn.
Để đe dọa uy hiếp nhân viên để cướp tiền.
Sau khi cướp được 46 triệu đồng, đối tượng nhanh chóng bỏ trốn về hướng thành phố Vinh.
Và ngay sau khi tiếp nhận được tin báo, Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo.
Xác lập chuyên án, huy động các lực lượng, đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Và phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an triển khai phá án truy bắt tên cướp.
Sau chưa đầy 48 giờ đồng hồ, đến 16 h 30 phút ngày 3 tháng 2.
Tại km 454 300 quốc lộ 1A thuộc xã Nghi Liên, Đinh Khương Linh đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai do đánh bạc trên mạng thua dẫn đến nợ nần túng quẫn.
Nên đã cướp ngân hàng để lấy tiền trả nợ.
Bước đầu lực lượng công an thu giữ các vật chứng liên quan gồm một xe máy.
Là phương tiện dùng để di chuyển khi thực hiện hành vi phạm tội và nhiều tăng vật khác.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã di lý.
Đối tượng Trần Ngọc Thiên.
28 tuổi, trú tại xã Đức Minh, huyện Mộ Đức.
Từ huyện Mộ Đức về công an tỉnh để tiếp tục điều tra mở rộng hành vi dùng dao đâm chết vợ.
Trước đây Trần Ngọc Thiên và vợ là Lê Thị Mỹ Hạ, 24 tuổi.
Cùng với hai con nhỏ vào tỉnh Đồng Tháp để bán hủ tiếu.
Vào đầu năm 2023, hai vợ chồng phát sinh mâu thuẫn.
Thiên đưa hai con nhỏ trở lại quê nhà ở Quảng Ngãi sinh sống.
Người vợ tiếp tục ở tại tỉnh Đồng Tháp để buôn bán.
Tết năm nay, chị Hạ về nhà cha mẹ đẻ tại xã Đức Chánh, huyện Mộ Đức để ăn Tết.
Vào tối ngày 15 tháng 2 năm 2024, Lê Thị Mỹ Hạ đến nhà để đón hai con nhỏ.
Mang về nhà ngoại chơi nhưng không nói trước với Thiên.
Khi con nhỏ xin phép Thiên để đi chơi với mẹ thì hai bên đã phát sinh mâu thuẫn cãi nhau.
Thiên đã dùng dao đâm Hạ tử vong và sau khi gây án.
Thiên đã đến công an xã Đức Minh, huyện Mộ Đức để đầu thú.
Công an tỉnh Thừa Thiên.
Huế vừa phá thành công đường dây vận chuyển mua bán ma túy tổng hợp lớn.
Từ khu vực cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị về thành phố Huế để tiêu thụ.
Thu giữ gần 27 viên ma túy tổng hợp, 76 gam ma túy tổng hợp khác.
Một khẩu súng và một số hộp tiếp đạn.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ hai đối tượng cầm đầu là vợ chồng.
Gồm Mai Anh Tuấn sinh năm 1997 và Nguyễn Thị Lan sinh năm 1998.
Trú tại thị xã Hương Trà.
Với bốn đối tượng khác có liên quan. Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng trên.
Lực lượng công an thu giữ gần 27 viên ma túy tổng hợp, 76 gam ma túy tổng hợp khác.
Một khẩu súng và một hộp tiếp đạn.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận bằng nhiều thủ đoạn tinh vi.
Nhóm đã tổ chức vận chuyển mua bán trái phép ma túy từ cửa khẩu Lao Bảo.
Tỉnh Quảng Trị vào thành phố Huế phân phối.
Bán cho cơ sở kinh doanh và dịch vụ nhạy cảm để kiếm lời.
Mỗi lần giao dịch từ 10.000 đến 30.000 viên ma túy tổng hợp.
Đặc biệt là nhóm này có thuê các thanh thiếu niên người đồng bào dân tộc.
Ở huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, vận chuyển ma túy từ biên giới về nội địa.
Khi các đối tượng đang tổ chức tiệc ma túy trong đêm Valentine.
Tại một căn nhà không số, lực lượng công an đã ập vào bắt quả tang.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối với Lê Trọng Nghĩa về hành vi mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Mai Trí Cường về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và cho bảo lãnh ba đối tượng.
Do đang nuôi con nhỏ để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình vào khoảng 22 h 30 phút ngày 14 tháng 2.
Tổ công tác của công an thành phố Long Xuyên đã tiến hành kiểm tra hành chính căn nhà không số.
Thuộc tổ 69 ở khóm Đông Thịnh 5 phường Mỹ Phước.
Phát hiện trong nhà có các đối tượng trên.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện và thu giữ trong nhà 7 bọc ni lông có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Hai xe mô tô, hai điện thoại di động và nhiều dụng cụ dùng để mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, cả năm đối tượng đều dương tính với ma túy đá.
Tại cơ quan công an, bước đầu Nghĩa khai nhận số tinh thể trong các bọc ni lông trên là ma túy đá.
Do Nghĩa mua về cùng với Cường phân lẻ lại bán kiếm lời.
Và tổ chức cho các con nghiện sử dụng. Thông báo chốt kiểm tra nồng độ cồn trên mạng xã hội, một hành vi dù xuất phát từ động cơ hay mục đích gì thì vẫn là việc làm vi phạm pháp luật. Cụ thể là đã thu thập, xử lý và sử dụng thông tin của tổ chức cá nhân khác mà không được sự đồng ý hoặc sai mục đích theo quy định.

Trật tự xã hội, phát hiện xử lý 113 vụ với 130 đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật về tham nhũng kinh tế buôn lậu, 152 vụ, 204 đối tượng phạm tội về ma túy. Lực lượng công an cũng tăng cường đấu tranh, xử lý các hành vi vi phạm pháp luật về bảo vệ môi trường, vệ sinh an toàn thực phẩm. Qua đó đã phát hiện xử lý 226 vụ với 215 cá nhân và 11 tổ chức vi phạm. Đặc biệt, đã phát hiện bắt giữ, xử lý 82 vụ, 101 đối tượng liên quan đến pháo nổ, thu giữ hơn 661 kg pháo và 7,1 kg thuốc pháo, khởi tố 37 vụ, 38 bị can, xử phạt vi phạm hành chính 44 vụ, 62 đối tượng, vận động thu hồi tiếp nhận 93 khẩu súng các loại, 85 viên đạn, 3 lựu đạn, 12 kíp nổ.
Cùng với trấn áp các loại tội phạm, Công an tỉnh Hải Dương cũng tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác.
Quản lý nhà nước về an ninh trật tự, trọng tâm là công tác quản lý ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Phòng chống cháy nổ.
Công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, xử lý nghiêm các vi phạm về nồng độ cồn, ma túy, quá tải, xe khách, xe container. Thì lực lượng cảnh sát giao thông tập trung xử lý quyết liệt tất cả các trường hợp vi phạm để đảm bảo trật tự an toàn giao thông. Và bên cạnh đó thì
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện cũng tăng cường công tác tuyên truyền đến tận người dân, các cơ sở trường học, giáo dục để tuyên truyền phổ biến giáo dục để cho nhân dân người tham gia giao thông biết các cái nguyên nhân, những cái lỗi là dẫn đến tai nạn giao thông biết để phòng ngừa và tránh hạn chế và để kéo giảm tai nạn giao thông trên địa bàn.
Các tổ công tác 151 tăng cường tuần tra kiểm soát theo phương án kế hoạch đề ra.
Kịp thời phát hiện, bắt giữ, xử lý các đối tượng vi phạm.
Công an các xã phường thị trấn có kế hoạch chi tiết cụ thể, tập trung bám sát địa bàn.
Chủ động kiểm soát tình hình, phân tích, đánh giá, dự báo sát, đúng để tham mưu và giải quyết hiệu quả các vấn đề nổi lên.
Tác động đến an ninh trật tự ngay từ cơ sở. Thực hiện kế hoạch cao điểm tấn công tội phạm bảo vệ.
Tết Nguyên đán năm 2024 của Công an tỉnh Hải Dương cũng như sự chỉ đạo của lãnh đạo Công an thành phố Hải Dương, thời gian qua thì Công an phường Lê Thanh Nghị chúng tôi đã tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban nhân phường xây dựng kế hoạch để triển khai tới các ban ngành, đoàn thể và khu dân cư để tăng cường công tác tuyên truyền, vận động nhân dân trong các khu dân cư để tiến hành thực hiện cái việc là vận động thu hồi vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo. Ban chỉ huy công an phường tôi đã chỉ đạo cán bộ chiến sĩ tăng cường công tác nắm tình hình, rà soát những công dân hiện nay đang quản lý súng săn.
Cũng như vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ và pháo để tuyên truyền vận động công dân giao nộp cho công an phường.
Sau Tết, tình hình an ninh trật tự vẫn tiềm ẩn nhiều diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an toàn tỉnh Hải Dương tiếp tục đẩy mạnh tấn công trấn áp quyết liệt các loại tội phạm.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, đảm bảo giữ vững ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước dịp lễ hội đầu xuân 2024, Bộ Công an yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông tiếp tục chủ động phòng ngừa.
Giải quyết nhanh ùn tắc giao thông trên các tuyến đường, khu vực diễn ra lễ hội, kiềm chế tai nạn giao thông.
Tập trung tuyên truyền xử phạt vi phạm đối với những hành vi là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, Cảnh sát Giao thông toàn quốc đã ứng trực 100% quân số để bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Huy động các lực lượng khác phối hợp tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm giao thông.
Và kết quả là trong 7 ngày nghỉ Tết, cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 71.000 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền trên 182 tỷ đồng, trong đó hơn 29 trường hợp vi phạm nồng độ cồn đã bị xử lý.
Hơn 16.700 trường hợp vi phạm tốc độ và 114 trường hợp lái xe dương tính với ma túy.
Bộ Công an yêu cầu công an các địa phương thực hiện thường xuyên, quyết liệt, không có ngoại lệ.
Kiên quyết hình thành thói quen văn hóa đã uống rượu bia không lái xe.
Trước đó, trong dịp Tết, công an các đơn vị địa phương đã huy động tối đa lực lượng triển khai cao điểm.
Các biện pháp phòng ngừa đấu tranh, chấn áp mạnh các loại tội phạm và tệ nạn xã hội ngay tại cơ sở.
Điều tra làm rõ 100% các vụ án đặc biệt nghiêm trọng, vụ án dư luận xã hội quan tâm, bảo đảm an toàn các cơ sở giam giữ.
Trong dịp Tết đã khởi tố 507 vụ, 820 bị can.
Bắt 358 vụ, 1.252 đối tượng đánh bạc.
Phát hiện bắt giữ 657 vụ, 697 đối tượng sản xuất mua bán, vận chuyển tàng trữ và sử dụng pháo trái phép.
Ngay sau Tết, lực lượng toàn quốc tập trung nắm chắc tình hình, tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Tăng cường công tác bảo đảm an ninh chính trị nội bộ, an ninh kinh tế, an ninh mạng, phối hợp thực hiện an sinh xã hội.
An dân, hỗ trợ người dân quay trở lại các thành phố, khu công nghiệp để làm việc và sinh sống.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án dư luận xã hội quan tâm.
Các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Tấn công chấn áp có hiệu quả các loại tội phạm vi phạm pháp luật.
Nhất là các loại tội phạm hoạt động mạnh sau dịp Tết như đánh bạc, tín dụng đen, tội phạm ma túy, trộm cắp.
Chủ động các phương án phòng ngừa, ngăn chặn các loại tội phạm lợi dụng lễ hội để hoạt động phạm tội.
Ghi nhận tại Lâm Đồng trong kỳ nghỉ Tết vừa qua, lực lượng công an toàn tỉnh Lâm Đồng.
Đã thực hiện đảm bảo 100% quân số thường trực, đồng thời phối hợp với các lực lượng bảo vệ dân phố.
Dân quân tự vệ tăng cường giữ gìn an ninh trật tự, duy trì tinh thần quyết liệt trong suốt đợt cao điểm.
Và nhờ đó mà tình hình an ninh trật tự trên địa bàn đã được đảm bảo, giao thông được thông suốt.
Từ những khu vực trung tâm của.

Nơi hoạt động kinh tế du lịch diễn ra sôi nổi đến những xã vùng sâu vùng xa như xã Gia Bắc, huyện Di Linh.
Luôn có bóng dáng của lực lượng công an.
Vừa thực hiện công tác bám nắm địa bàn, lắng nghe tâm tư nguyện vọng của quần chúng nhân dân.
Vừa duy trì hoạt động hiệu quả các tổ công tác tuần tra kiểm soát công khai trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Qua đó kiểm soát chặt chẽ về an toàn giao thông, an ninh trật tự.
Đồng thời tạo sự gian đe, kiềm chế với tội phạm và các vi phạm pháp luật.
đảm bảo an ninh trật tự dịp tết nguyên án giáp thỉnh năm hai nghìn hai mươi bốn
Lực lượng cảnh sát 13 phòng PC 64 đã chủ động lên kế hoạch vũ trang tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự.
Chủ yếu tập trung vào những địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Chủ yếu là những cái địa bàn như là khu vực chợ đêm, quảng trường và các công viên.
Thường thường là các đối tượng sẽ tụ tập đông người ở những địa bàn công cộng đấy.
Để mà có những cái hành vi là gây rối trật tự công cộng, dẫn tới tiềm ẩn nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Kinh tế an ninh ở Đà Lạt mình thì nó là tương đối nó ổn định.
Thì nói chung là mất cắp thì em thì cũng chưa từng, em buôn bán từ hồi giờ thì chưa từng bao giờ bị mất cắp hay gì hết.
Cũng nhờ mấy cái anh công an lực lượng đó để cho mình người dân mình có ý thức hơn.
Ngoài việc đảm bảo an ninh trật tự, giữ vững địa bàn, Công an Lâm Đồng đã tăng cường tuyên truyền.
Đảm bảo an toàn giao thông trên mọi cung đường để người dân có thể đón Tết du xuân an toàn nhất.
Ở mọi lúc mọi nơi, người dân đều nhận được sự tận tình, niềm nở của lực lượng công an.
Quân số ở trạm là trực chiến 100% trong cái dịp Tết Nguyên đán này.
Giữa trạm cảnh sát giao thông Madagui và chốt đèo Bảo Lộc có sự phối hợp với nhau về kiểm tra tốc độ.
Dưới này chúng tôi sẽ tổ chức một chốt chặn ở điểm đầu vào.
Giáp với địa bàn của tỉnh Đồng Nai.
Trên kia thì có một chốt trên đầu đèo Bảo Lộc.
Đây là cũng dịp đầu năm mới.
Nên là khi mà mình tổ chức thực hiện vừa đảm bảo an toàn giao thông cho người dân, cho các phương tiện trên đường.
Cũng là thông qua cái dịp đầu năm mới này thì cũng hướng dẫn rồi tuyên truyền cho người dân hiểu về luật giao thông rồi.
Tác hại của rượu bia khi tham gia giao thông.
Bên cạnh công tác điều tra, khám phá án, xử lý vi phạm.
Tuyên truyền nâng cao ý thức chấp hành pháp luật cho nhân dân.
Các chiến sĩ còn thường xuyên trao đổi về phương thức thủ đoạn phạm tội mới.
Cung cấp các thông tin vụ việc nổi cộm để mọi người nâng cao cảnh giác.
Chính sự gần gũi, thường xuyên liên tục ấy lại là dịp để người dân cung cấp các thông tin có liên quan đến an ninh trật tự.
Từ đó chủ động giải quyết từ sớm, từ xa, ngăn ngừa và đấu tranh có hiệu quả với các hành vi vi phạm pháp luật.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an vừa gửi thư khen chúc mừng tập thể cá nhân thuộc Công an tỉnh Điện Biên.
Cục Cảnh sát Hình sự, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Và cơ quan đại diện Bộ Công an tại Lào vì đã có thành tích xuất sắc trong phối hợp đấu tranh phá chuyên án 923P.
Và đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Phát biểu tại buổi lễ trao thưởng ngày 15 tháng 2 năm 2024.
Đồng chí Bí thư Tỉnh ủy khẳng định các đơn vị trực tiếp tham gia phá án đã phối hợp chặt chẽ.
Linh hoạt với các đơn vị chức năng của Lào, phá thành công chuyên án bắt giữ khởi tố 27 đối tượng.
Giải cứu được 7 công dân Việt Nam bị lừa đảo đưa sang Lào lao động bất hợp pháp như lao động khổ sai về nước.
Bên cạnh đó, thực hiện kế hoạch cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Công an tỉnh Điện Biên đã đồng loạt gia quân nắm bắt địa bàn, đối tượng.
Ngay trong ngày 30 và mùng 1 Tết, Công an huyện Nậm Pồ đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng biên phòng và các lực lượng chức năng của huyện.
Kịp thời truy bắt được nhóm đối tượng gây án chết người và nhóm đối tượng hiếp dâm xảy ra trên địa bàn.
Tại buổi lễ, nhiều tập thể và cá nhân đã được tặng bằng khen và trao thưởng.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm đang phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra vụ án mạng.
Sau va chạm xe máy.
Trên đường 26 tháng 3, phường Bình Hưng Hòa.
Nạn nhân là người đàn ông 31 tuổi trú ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo điều tra vào khoảng 20 h 30 phút ngày 14 tháng 2 tại ngã tư đường Hương Lộ 3 và đường 26 tháng 3.
Đã xảy ra vụ va chạm giao thông giữa hai xe máy, trong đó nam thanh niên 16 tuổi ngụ tại quận Bình Tân.
Điều khiển xe máy hiệu SH chở theo bạn gái và va chạm với một xe máy khác do nam thanh niên điều khiển chở theo nạn nhân.
Sau va chạm, hai bên xảy ra cự cãi xô xát.
Vụ việc đã khiến cho nạn nhân tử vong tại chỗ, nam thanh niên cầm lái bị thương.
Nhận được tin báo, công an phường Bình Hưng Hòa đã nhanh chóng có mặt phong tỏa khám nghiệm hiện trường và bắt giữ đối tượng gây án.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt giữ đối tượng giết người trốn truy nã.
Tại tp hcm khi đang bán hàng rong trên đường phố.
Vào đầu năm 2023, trong lúc tham gia tiệc nhậu thì đối tượng Lê Đức, trú tại xã Nghĩa Hòa, huyện Tư Nghĩa.
Xảy ra mâu thuẫn với một người họ hàng. Trong lúc tức giận, Lê Đức đã dùng hung khí thực hiện hành vi giết người.
Sau khi gây án, Lê Đức đã bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh và thay đổi họ tên chỗ ở nhằm tránh sự truy tìm của cơ quan chức năng.
Trong dịp Tết vừa qua, Văn phòng Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt giữ được Lê Đức.
Khi đang buôn bán dạo tại xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình vừa chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và Công an thành phố Đồng Hới bắt giữ được đối tượng Nguyễn Hùng Anh, trú tại thành phố Đồng Hới đang tàng trữ hơn

Hoạt động liên tỉnh với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt và manh động, vừa bị lực lượng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình triệt xóa vào cuối tháng 1 năm 2024, bắt giữ 3 đối tượng với hơn 10 kg ma túy tổng hợp. Thưa quý
khi đang buôn bán rạo tại xã vĩnh lộc a huyện bình chánh thành phố hồ chí minh
trong dịp tết vừa qua văn phòng cảnh sát điều tra công an tỉnh quảng ngãi đã bắt giữ được lê đức

trong dịp tết vừa qua văn phòng cảnh sát điều tra công an tỉnh quảng ngãi đã bắt giữ được lê đức
khi đang buôn bán rạo tại xã vĩnh lộc a huyện bình chánh thành phố hồ chí minh
trong dịp tết vừa qua văn phòng cảnh sát điều tra công an tỉnh quảng ngãi đã bắt giữ được lê đức